Cơ quan công an tỉnh Bình Phước cho biết ngày hôm nay sẽ khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 4 tháng.
Hai đối tượng Nguyễn Hải Dương và Vũ Văn Tiến để điều tra về hai tội danh giết người và cướp tài sản.
Đối tượng Nguyễn Hải Dương khai nhận do có quan hệ tình cảm với con gái ông Mỹ nhưng bị gia đình.
Ông Mỹ ngăn cản nên đã lên kế hoạch và giết 6 người trong gia đình ông Mỹ, trong đó Vũ Văn Tiến.
Là đồng phạm. Đến nay cả Dương và Tiến đã thừa nhận hoàn toàn hành vi phạm tội của.